Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến một đoạn đường trên quốc lộ 26 thuộc địa phận huyện Mờ Đắc, tỉnh Đắk Lắk bị sụt lún nghiêm trọng.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục sự cố này.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, tối qua ngày 30 tháng 11, tại km 53+400 quốc lộ 26, đoạn qua đèo Mờ Đrắc, huyện Mờ Đrắc đã xảy ra sạt lở, sụt lún, làm đứt một đoạn đường với chiều dài khoảng 50 m, sâu khoảng 10 m.
Khối lượng đất đá bị sụt lún khoảng 10.000 mét khối.
Chi cục Quản lý đường bộ 3.5, Cục Quản lý đường bộ 3 đã huy động lực lượng, phương tiện tiến hành đổ đá để lấp khu vực bị sụt lún.
Dự kiến khoảng 4 đến 5 ngày nữa sẽ cơ bản khắc phục được sự cố và thông xe cho tuyến đường này.
Ngoài ra, trên tuyến quốc lộ 26 cũng xuất hiện 10 điểm sạt lở đất.
Trong những ngày tới, nếu tiếp tục có mưa to, các điểm sạt lở trên có nguy cơ lan rộng và gây mất an toàn cho người, phương tiện lưu thông qua đây.
Đơn vị đã khoanh vùng các điểm sạt lở, đặt biển cảnh báo khuyến cáo người dân hạn chế đi lại để đảm bảo an toàn.